các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vụ việc 18 trẻ từ 2 tháng đến 6 tháng tuổi ở huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội bị tiêm nhầm vaccine COVID-19 được đánh giá là sự cố rất nghiêm trọng.
Mặc dù đến nay, hầu hết các cháu bị tiêm nhầm vaccine đều tỉnh táo, ăn bú tốt, một số cháu có biểu hiện sốt, quấy khóc, kém ăn, đã đỡ.
Tuy nhiên, giới chuyên môn cho rằng cần phải theo dõi sức khỏe của trẻ về lâu dài.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho rằng, nhân viên y tế trong dây chuyền tiêm cho 18 cháu bé ở trạm y tế xã Yên Sơn, huyện Quốc Oai đã thực hiện không đúng quy trình nên đã dẫn đến những sai sót rất nghiêm trọng.
Phó giáo sư Phu nói, việc tiêm nhầm vaccine chắc chắn là do sai sót về quy trình và kỹ thuật.
Trong vụ việc này, nhân viên y tế đã không thực hiện đúng hướng dẫn, quy trình về ba tra năm đối, bao gồm ba kiểm tra gồm họ tên người bệnh, tên thuốc, liều dùng.
Năm đối chiếu bao gồm số giường, số phòng bệnh, đường dùng, nhãn thuốc, chất lượng, thời gian.
Trước khi tiêm, lẽ ra người tiêm phải nói với phụ huynh là sẽ tiêm loại vaccine gì để hai bên cùng kiểm tra.
Cùng với đó, các chuyên gia cho rằng việc nhầm này là do sự sắp xếp bảo quản vaccine chưa khoa học nên dẫn đến sự cố nghiêm trọng.
Vaccine 5 trong 1 đóng lọ một liều 0,5 ml mỗi lọ, quy cách tiêm hút thẳng vào xi lanh.
Còn vaccine Pfizer, một lọ có 6 liều, phải pha với dung môi mới được.
Tiêm. Trong khi đó, mỗi trẻ này đã được nhân viên y tế tiêm luôn một lọ vaccine Pfizer chưa pha dung môi.
Bác sĩ Phạm Quang Thái, trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng miền Bắc, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Lọ vaccine Pfizer nếu chưa pha dung môi sẽ là 0,45 ml một lọ và nếu được hút ra sẽ tương đương với lọ vaccine 5 trong 1.
Đây là sự cố nghiêm trọng và không thể chấp nhận được.
Sai sót này cần phải xử lý nghiêm.
Từ sự cố này, các cơ sở cần ra soát lại, đánh giá lại.
Thậm chí tập huấn lại về tiêm chủng, bác sĩ Thái cho biết.
Nhiều chuyên gia cho rằng dù hiện nay sức khỏe của 18 trẻ đã tương đối ổn định sau vài ngày bị tiêm nhầm vaccine.
Nhưng vẫn cần phải theo dõi lâu dài vì đến nay, Tổ chức Y tế Thế giới chưa có khuyến cáo tiêm vaccine cho trẻ dưới 12 tuổi.
Trước mắt cần phải tập trung theo dõi sức khỏe của các cháu để nếu có bất thường thì xử lý được kịp thời.
Hiện Sở Y tế Hà Nội đã quyết định đưa các cháu đến Bệnh viện Sanh Pôn, cơ sở điều trị cao nhất của thành phố.
Đến thời điểm này chưa có diễn biến gì phức tạp, cần tiếp tục theo dõi sức khỏe của các cháu, ông Phu nói.
Một số bác sĩ nhi khoa cũng cho biết tất cả tác dụng phụ của vaccine COVID-19 chưa ai biết được.
Vì thời gian tiêm vaccine này với chỉ được triển khai lâu nhất là trong một năm qua.
Một liều vaccine của người lớn đã là nhiều đối với trẻ con rồi, trong khi đó một trẻ đã tiêm tới 6 liều.
Do đó, trẻ cần được theo dõi sức khỏe định kỳ.
Liên quan đến sự việc trên, Bộ Y tế đã có văn bản.
Đề nghị các địa phương thực hiện công tác tiêm chủng phải thực hiện đúng các quy định.
Tiếp nhận, tuân thủ quy trình tiêm chủng, nhất là tiêm chủng vaccine phòng COVID-19, đảm bảo an toàn, hiệu quả.
Bộ Y tế có văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố về việc bảo đảm an toàn tiêm chủng.
Văn bản nêu, thời gian qua, các tỉnh thành phố đã tích cực chủ động triển khai công tác tiêm chủng.
Nhất là tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín đảm bảo an toàn hiệu quả.
Bên cạnh một số địa phương thực hiện tốt, vẫn còn tồn tại một số cơ sở tiêm chủng chưa thực hiện nghiêm các hướng dẫn.
Trong tiêm vaccine phòng COVID-19 cũng như trong tiêm chủng thường xuyên dẫn đến một số sai sót đáng tiếc xảy ra.
Để tiếp tục thực hiện tốt công tác tiêm chủng mở rộng và chiến dịch tiêm phòng vaccine COVID-19, đảm bảo an toàn trong tiêm chủng.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo các đơn vị tiêm chủng.
Thực hiện đúng các quy định về tiếp nhận, vận chuyển, bảo quản vaccine.
Tuân thủ đầy đủ các quy trình tiêm chủng.
Trước tiêm, khám sàng lọc và tư vấn cho đối tượng tiêm chủng, thông báo về loại vaccine sẽ tiêm chủng.
Trong quá trình tiêm, thực hiện tiêm đúng chỉ định, đúng liều, đúng đường dùng, kiểm tra vaccine, dung môi và bơm tiêm kim tiêm trước khi sử dụng.
Cho đối tượng tiêm chủng hoặc cha mẹ người giám hộ của trẻ xem lọ vaccine trước khi tiêm chủng.
Sau khi tiêm, theo dõi phản ứng sau tiêm, bảo quản vaccine, vật tư tiêm chủng chưa sử dụng theo đúng quy định, xử lý chất thải y tế sau khi tiêm theo quy định.
Đồng thời, lập kế hoạch tiêm chủng thường xuyên và triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 đảm bảo phù hợp, rõ ràng, tránh chồng chéo.
Bố trí nhân lực, phân công cụ thể nhiệm vụ của từng cán bộ trong buổi tiêm chủng và các điểm tiêm chủng, thời gian tiêm chủng phù hợp theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tiếp tục tăng cường truyền thông về lợi ích tiêm chủng phòng bệnh trên các phương tiện thông tin và sự cần thiết tiêm chủng để phòng các bệnh truyền nhiễm khác ngoài dịch COVID-19 trong giai đoạn hiện nay.
Khuyến cáo người dân đưa con em đi tiêm chủng thường xuyên và tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín đầy đủ, đúng lịch, đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Cập nhật thông tin và nhập mới, nhập hồi cứu đối tượng tiêm chủng hàng ngày lên hệ thống tiêm chủng vaccine COVID-19 theo đúng tiến độ tiêm chủng của địa phương.
Bên cạnh đó, phải tăng cường công tác giám sát, hỗ trợ, triển khai các hoạt động tiêm chủng mở rộng và tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm trong quá trình tổ chức tiêm chủng.
Người đứng đầu sẽ phải chịu trách nhiệm trước Bộ Y tế, Ủy ban nhân dân tỉnh nếu để xảy ra sai phạm.
Mặc dù việc tiêm nhầm vaccine là rất hy hữu, nhưng không phải chưa từng xảy ra.
Liên quan đến vụ việc trên, lãnh đạo Bộ Y tế cũng yêu cầu xử lý nghiêm những cán bộ, nhân viên y tế liên quan tới sự cố tiêm chủng nêu trên.
Vậy trong trường hợp tiêm nhầm nghiêm trọng như vậy, người tiêm sẽ phải chịu trách nhiệm như thế nào?
Theo khoản 6 điều 11 thông tư 34/2018 của Bộ Y tế, khi thực hiện tiêm chủng, người tiêm phải kiểm tra vaccine, dung môi, bơm tiêm, kim tiêm trước khi sử dụng.
Cho người tiêm hoặc cha mẹ, người giám hộ của trẻ xem lọ vaccine trước khi tiêm.
Đặc biệt, điểm C khoảng 6.
Điều 11 của thông tư này nêu rõ, thực hiện tiêm đúng đối tượng chỉ định tiêm chủng, đúng vaccine, đúng liều, đúng đường dùng, đúng thời điểm.
Do đó, trước khi tiêm chủng, cán bộ y tế phải kiểm tra cẩn thận vaccine, đối tượng được chỉ định tiêm, phải cho người nhà hoặc người tiêm xem loại vaccine sẽ tiêm.
Như vậy, khi tiêm nhầm vaccine đồng nghĩa là cán bộ y tế không thực hiện đúng hướng dẫn, quy trình tiêm chủng.
Trong trường hợp này, cán bộ y tế có thể bị xử lý như sau.
Bị xử lý kỷ luật.
Những người làm nhiệm vụ tiêm chủng thường đều là viên chức hoặc người lao động tại các bệnh viện, cơ sở khám chữa bệnh.
Do đó, khi tiêm nhầm vaccine cho người khác thì có thể bị xử lý kỷ luật.
Nếu là người lao động, theo khoản 2 điều 118 Bộ luật Lao động, trong nội quy lao động phải có nội dung về các hành vi vi phạm kỷ luật lao động của người lao động và các hình thức xử lý kỷ luật lao động.
Do đó, căn cứ vào nội quy lao động của cơ sở tiêm chủng, cán bộ y tế là người lao động tại đây có thể bị xử lý kỷ luật với hình thức cụ thể.
Theo nội quy lao động.
Nếu là viên chức, tại các cơ sở tiêm chủng công lập, nếu cán bộ y tế, người tiêm nhầm vaccine là viên chức.
Thì theo Nghị định số 112/2020 của Chính phủ, căn cứ vào nội dung, tính chất, mức độ tác hại, nguyên nhân vi phạm, tình tiết tăng nặng giảm nhẹ để xem xét, quyết định hình thức kỷ luật.
Căn cứ theo điều 16, 17, 18 và 19 của Nghị định 112/2020, viên chức có thể bị kỷ luật bằng một trong các hình thức khiển trách.
Cảnh cáo, cách chức hoặc buộc thôi việc nếu không tuân thủ quy trình, quy định chuyên môn, nghiệp vụ khi thực hiện hoạt động nghề nghiệp.
Xử phạt hành chính.
Nếu sức khỏe của người tiêm chủng bình thường, không xảy ra ảnh hưởng gì, thì theo điểm A khoản 4 điều 9, Nghị định 117/2020 NDCP.
Cán bộ y tế không tiêm chủng đúng quy định, không đảm bảo an toàn trong khi tiêm chủng sẽ bị phạt tiền từ 5 đến 10 triệu đồng.
Ngoài ra, cán bộ y tế thực hiện tiêm chủng còn có thể bị tước quyền sử dụng.
Chứng chỉ hành nghề khám chữa bệnh trong thời hạn từ 1 đến 3 tháng.
Cơ sở tiêm chủng sẽ bị đình chỉ toàn bộ hoặc một phần hoạt động trong thời hạn từ 1 đến 3 tháng.
Chịu trách nhiệm hình sự.
Bên cạnh việc bị kỷ luật, bị phạt tiền, thì người tiêm nhầm vaccine còn có thể đối mặt với việc phải chịu trách nhiệm hình sự.
Theo quy định tại khoản 128 điều 1 Luật sửa đổi bổ sung hình sự năm 2015.
Cụ thể, người nào có chức vụ quyền hạn vì thiếu trách nhiệm mà không thực hiện.
Hoặc thực hiện không đúng nhiệm vụ được giao.
Phạt cải tạo không giam giữ từ 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 5 năm.
Làm chết người, gây thương tích hoặc tổn hại cho sức khỏe của người khác với tỷ lệ tổn thương cơ sở 61% trở lên.
Gây thương tích hoặc tổn hại sức khỏe của hai người trở lên mà tổng tỷ lệ tổn thương cơ sở từ 61% đến.
Phạt tù từ 3 năm đến 7 năm.
Nếu làm chết hai người, gây thương tích hoặc tổn hại cho sức khỏe hai người trở lên.
Tổng tỷ lệ tổn thương cơ thể từ 122 đến 200.
Phạt tù từ 7 đến 12 năm.
Nếu làm chết từ ba người trở lên, gây thương tích hoặc tổn hại cho sức khỏe của ba người trở lên.
Mà tổng tỷ lệ tổn thương cơ thể trên 201%.
Người phạm tội còn bị cấm đảm nhiệm chức vụ, hành nghề, công việc nhất định từ 1 đến 5 năm.
Như vậy, cán bộ y tế tiêm nhầm vaccine covid mười chín nói riêng và vaccine khác nói chung.
Có thể bị kỷ luật, bị phạt tiền đến 10 triệu đồng hoặc bị phạt tù đến 12 năm.
Vào mức độ, tính chất, hậu quả của việc tiêm nhầm.
Huyện Quốc Oai cũng đã có chỉ đạo yêu cầu trung tâm y tế huyện và trạm y tế xã Yên Sơn.
Đình chỉ dây tiêm gồm 4 cán bộ y tế và đình chỉ công tác đối với cán bộ y tế trực tiếp tiêm.
Để xem xét trách nhiệm và giả soát lại các quy trình tiêm chủng vaccine cho trẻ em.
Sở Y tế cũng đã chỉ đạo ra soát lại toàn bộ quy trình tiêm chủng trên địa bàn Hà Nội.
Tuyệt đối không để những tình huống tương tự xảy ra.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên những bản tin.
Và chương trình phát sóng trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.